hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quả vụ tai nạn. Thưa quý vị, Tết Trung thu là dịp mong chờ đối với tất cả mọi người, đặc biệt là với các em nhỏ.
Và mùa trung thu năm nay, các em nhỏ và các phụ huynh đã có thêm một địa chỉ văn hóa để tìm đến.
Đó chính là phố sách Hà Nội, hội sách trăng tròn, trung thu rước sách tại phố sách Hà Nội.
Với nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn, thu hút sự quan tâm của hàng ngàn độc giả thủ đô.
Không gian phố sách Hà Nội những ngày này được khoác lên một tấm áo mới với hình ảnh Tết Trung thu truyền thống. Đến với phố sách, độc giả không chỉ.
Được những cuốn sách mới với nội dung bổ ích, hình thức sinh động, giá cả ưu đãi.
Mà còn được tham gia vào những hoạt động trải nghiệm, tương tác thú vị.
Mở màn trong chuỗi các hoạt động của hội sách Trăng Tròn chính là chương trình.
Đằng sau chiếc mặt nạ là câu chuyện văn hóa.
Đến với chương trình, các em nhỏ và các vị phụ huynh không chỉ được lắng nghe những chia sẻ của các vị khách mời.
Về xuất xứ và những câu chuyện văn hóa đằng sau chiếc mặt nạ.
Mà còn được trực tiếp tham gia trải nghiệm trang trí mặt nạ truyền thống.
Các em nhỏ tỏ ra rất thích thú, còn các vị phụ huynh cũng nhận thấy những tác động tích cực từ hoạt động này.
Chơi của cái hội sách này thì tôi thấy rằng là trẻ con nên đến những cái này nhiều hơn, và tôi thực sự mong muốn có những cái hoạt động kiểu như thế này diễn ra nhiều hơn nữa, bởi vì nó sẽ tốt hơn rất nhiều là các con lúc nào cũng dán mắt vào cái điện thoại. Nó cũng là những cái trò chơi vận động kèm theo những cái giá trị văn hóa của những cái câu chuyện của những cái hội sách này thì tôi thấy là đánh giá rất cao. Rất là ít khi mà có được cái không khí mà nhộn nhịp như hôm nay.
Bởi vì là phố sách thì như tất cả các bạn cũng đều biết.
Thì là các em thiếu nhi cũng chưa được đến phố sách nhiều.
Bởi vì do là nó cũng chưa được biết đến nhiều.
Thì qua cái chương trình, qua cái hội sách này.
Thì phụ huynh sẽ mang con em đến nhiều hơn với sách.
Và các cháu sẽ được trải nghiệm nhiều hơn với sách.
Nhân dịp này, công ty sách Đinh Tị cũng giới thiệu tới độc giả.
Bộ sách tương tác mang tên.

Với những hình ảnh mang đậm dấu ấn văn hóa truyền thống.
Gần gũi với trẻ em Việt Nam.
Thưa quý vị, K-Expo trong 15 năm qua đã trở thành.
Một nền tảng hợp tác kinh tế thương mại đa phương lớn.
Của ASEAN và Trung Quốc, quy tụ đông đảo các nhà kinh doanh.
Đầu tư của Trung Quốc và các nước ASEAN.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Trực tiếp tìm hiểu xu thế thị trường.
Năm nay các doanh nghiệp Việt Nam đã có sự chủ động.
Và hoàn thiện hơn về tính chuyên nghiệp khi tham gia.
Giới thiệu quảng bá tại thị trường nước ngoài.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hội chợ K-Expo năm nay là lần thứ 15 Việt Nam tiếp tục.
Là quốc gia có quy mô trưng bày hàng hóa dịch vụ lớn nhất.
Trong các nước ASEAN, chỉ đứng sau nước chủ nhà Trung Quốc.
Trong số những doanh nghiệp tham gia, có rất nhiều doanh nghiệp.
Có thương hiệu mạnh, có năng lực cạnh tranh xuất khẩu.
Sang Trung Quốc và các nước ASEAN như đường Quảng Ngãi.
Tập đoàn Lộc Trời.
Cà phê Biên Hòa, cà phê Trung Nguyên.
Việc tham gia ở K Expo là mang lại hiệu quả rất lớn.
Cà phê Trung Nguyên.
Phải nói rằng là thương hiệu Trung Nguyên được như ngày hôm nay.
Ở thị trường Trung Quốc là xuất khẩu đến hàng nghìn tỷ.
Là cũng nhờ bắt đầu xuất phát điểm từ cái hội chợ này.
Do Bộ Công Thương tổ chức, chúng tôi muốn mở thêm những khách hàng.
Để giúp cà phê Trung Nguyên đi sâu hơn vào thị trường Trung Quốc nữa.
Bằng các kênh siêu thị.
Chuỗi cửa hàng bán lẻ, đó là cái điều mà chúng tôi kỳ vọng.
Biti's tham gia tại đây cũng đã 15 năm.
Thì Biti's thật ra là cũng có xuất hiện tại thị trường Trung Quốc.
Và duy trì theo con đường này đã 23 năm năm rồi.
Và đối với sản phẩm Biti's thì đã để lại được cái ấn tượng.
Rất là sâu đậm trong người Trung Quốc.
Về cái sản phẩm mà có cái thương hiệu của Việt Nam mình.
Và cái sản phẩm Biti's của mình thì người Trung Quốc.
Khi mà họ tham gia trực tiếp tại hội chợ.
Và họ được sờ tận tay đối với cái sản phẩm của mình.
Thì họ cảm thấy rất là thấy chất lượng của mình cũng rất là tốt.
Và họ tin tưởng rằng cái hàng Việt Nam của mình.
Và cũng chung với các sản phẩm Việt Nam khác.
Thì có được những cái chất lượng và cái sự thoải mái khi mà đi.
Hàng Việt Nam mình ở thị trường Trung Quốc.
Đặc biệt là hạt điều được mọi người rất quan tâm.
Khi mà gian hàng chúng tôi vừa mới trưng bày ra.
Mà chưa bày bán họ đã mua rồi.
Trung bình mỗi kỳ hội chợ, các doanh nghiệp của Việt Nam.
Có cơ hội tiếp cận tới khoảng 50.000 thương nhân Trung Quốc.
Và các nước ASEAN.
Những năm gần đây, tổng giá trị giao dịch thương mại.
Và đầu tư của các doanh nghiệp.
Việt Nam tại hội chợ đã lên tới trên dưới 50 triệu đô la Mỹ.
Và kỳ tổ chức khu gian hàng Việt Nam.
Tại hội chợ KFO Now cũng thu hút số lượng lớn.
Các doanh nghiệp Việt Nam đăng ký tham gia.
Tuy nhiên, để tham gia hội chợ.
Các doanh nghiệp cũng cần chú trọng tới chất lượng sản phẩm của mình.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần phải nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cũng như là đẩy mạnh cái việc là nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và đáp ứng những yêu cầu của thị trường Trung Quốc.
Ví dụ chẳng hạn như là cái việc là.
Đặc biệt là đối với cả mặt hàng nông lâm thủy sản.
Thì cần phải đáp ứng các yêu cầu về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Về truy xuất nguồn gốc và kiểm soát cái việc truy xuất nguồn gốc.
Và cố gắng là đưa xuất khẩu nông lâm thủy hải sản của chúng ta.
Từ cái việc là đa số là tiểu ngạch sang xuất khẩu chính ngạch.
Để có thể tận dụng tốt nhất những cơ hội.
Mà mở ra từ cái thị trường Quảng Tây cũng như là Trung Quốc này.
Vào tháng.
Tháng 11 tới đây, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Sẽ tiếp tục tổ chức đoàn doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc hai nghìn.
Do Bộ Thương mại Trung Quốc phối hợp với Ủy ban Thương mại Thượng Hải.
Chủ trì tổ chức từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 11 năm 2018.
Tại thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Đây là hội chợ được tổ chức thường niên.
Và là sự kiện xúc tiến thương mại quan trọng của chính phủ Trung Quốc.
Nhằm mục tiêu mở cửa thị trường ra thế giới.
Tạo cơ hội cho các quốc gia.
Cận thị trường rộng lớn của Trung Quốc.
Góp phần thúc đẩy sáng kiến.
Vành đai con đường cũng như quá trình toàn cầu hóa.
Tại Đà Nẵng, trong 10 năm qua.
Hội Người mù thành phố Đà Nẵng đã nỗ lực thực hiện.
Cuộc vận động tăng cường đoàn kết.
Chủ động vươn lên, bình đẳng hòa nhập cộng đồng.
Và chương trình hành động việc làm xóa đói giảm nghèo.
Do Trung ương Hội Người mù Việt Nam phát động.
Nhằm giúp hội viên được học nghề.
Và có việc làm ổn định, thoát nghèo bền vững.
Chị Nguyễn Thị Phúc là một trong số 700 hội viên hội người mù.
Thuộc 7 quận huyện trên địa bàn Đà Nẵng.
May mắn được Hội Người mù thành phố tạo điều kiện dạy nghề.
Và bố trí làm việc ngay sau khi hoàn thành khóa học.
So với trước đây, công việc phân loại.
Đóng gói đũa tre hiện tại đã giúp chị có thu nhập bình quân.
Từ 4,5 đến 5 triệu đồng một tháng.
Bảo đảm chi phí sinh hoạt hàng ngày.
Giúp chị tự tin vươn lên hòa nhập cộng đồng.
Tôi rất vui mừng.
Khi hội được tạo những hội viên nào vào được làm trong hội này là.
Cũng đều có công việc làm.
Tôi cũng rất vui mừng và tôi cũng có.
Ví dụ tôi hỗ trợ cho những người không có thể đi được.
Bưng bê đồ những người mù họ không thấy.
Thì mình ký hộ cho họ.
Dọn dẹp thì có công việc gì tôi thấy.
Phụ giúp được cho những người kém hơn tôi.
Thì tôi làm được hết.
Giúp các hội viên thoát nghèo bằng cách là dạy nghề.
Rồi cho vay vốn.
Từ cái quỹ quốc.
Từ cái ngân hàng Chính sách xã hội.
Ngoài cái việc mà tổ chức sản xuất tập trung.
Thì còn các cái mô hình ví dụ như là dạy nghề sản xuất ở nhà.
Mình bao tiêu cái sản phẩm do người ta sản xuất ở nhà.
Nên họ rất là vui với cái thu nhập đó.
Và chúng tôi cũng thấy hạnh phúc vì.
Đã tạo được cái việc làm cho người lao động khuyết tật.
Hầu hết các hội viên hội người mù các cấp hội.
Sau khi được đào tạo.
Đều có việc.
Làm và thu nhập ổn định.
Tùy thuộc vào sức khỏe, khả năng lao động của mình.
Mà họ lựa chọn công việc khác nhau.
Như làm tăm tre, đũa tre hoặc massage, sông hơi, bấm huyệt.
Thu nhập bình quân đạt từ mức 700.000 đồng.
Đến 5 triệu đồng một người một tháng.
Không chỉ giúp họ tự nuôi sống bản thân.
Góp phần trang trải sinh hoạt gia đình.
Mà còn giúp xóa đi những mặc cảm, tự ti.
Hiện tại, người mù thuộc các hội cơ sở đều được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Gần 500 người mù được hưởng hỗ trợ 500.000 đồng một tháng.
Theo Nghị định 28 CP của Chính phủ.
Và 6 hội viên được tặng sổ tiết kiệm 9 triệu đồng.
Đà Nẵng là một cái thành phố du lịch.
Cho nên là hội cũng quán triệt được cái việc là tạo cái việc làm ổn định thu nhập.
Để hạn chế tối đa.
Thậm chí đến cái chỗ là không còn hội viên lang thang.
Xin ăn hoặc xin ăn biến tướng.
Cũng như là.
Bán hàng rong những phố quy định cấm để phục vụ cho công tác du lịch.
Cùng với nỗ lực của Hội Người mù thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian tới đây, rất cần có sự chung tay của toàn xã hội.
Trong việc dạy nghề và tạo việc làm cho hội người mù.
Để họ thực sự vượt qua những khó khăn.
Chủ động vươn lên, bình đẳng, hòa nhập cộng đồng.
Trong phần tin quốc tế.
Cháy và chìm phà chở 147 người ở miền trung Indonesia.
NASA phóng vệ tinh theo dõi băng tan trên trái đất.
Thông tin chúng tôi mới cập nhật, có ít nhất 10 người đã thiệt mạng.
Và 11 người khác bị mất tích trong vụ cháy và chìm.
Một phà chở 147 hành khách xảy ra ở vùng biển miền trung Indonesia.
Chiếc phà mang tên Punka Permatave đã bốc cháy và bị chìm.
Ở vùng biển Banggai Regency thuộc địa phận tỉnh Tây Sulawesi.
Khi xảy ra tai nạn, phà đang thực hiện hành trình từ cảng Bao Bao.
Ở tỉnh Đông Nam Sulawesi tới cảng Sanana ở tỉnh Bắc Maluku, cách đó khoảng 520 km.
Lực lượng cứu hộ đã được triển khai tới hiện trường và giải cứu được 126 hành khách.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Hồi tháng 7 vừa qua, cũng tại miền trung Indonesia.
Đã xảy ra vụ chìm phà chở hơn 140 hành khách, khiến ít nhất 29 người thiệt mạng.
Tai nạn đường thủy thương tâm nhất tại Indonesia xảy ra vào năm 2009.
Khi hơn 300 người được cho là đã thiệt mạng trong vụ chìm phà di chuyển giữa đảo Sulawesi và Borneo.
Tại cuộc họp báo ngày hôm qua, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định Washington sẽ cam kết thi hành.
Các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc đối với Triều Tiên nhằm đạt được sự dỡ bỏ hoàn toàn chương trình vũ khí hạt nhân.
Của Bình Nhưỡng. Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh các cuộc đàm phán về tiến trình phi hạt nhân hóa chưa đạt được bất cứ tiến bộ nào.
Ngoại trưởng Mike Pompeo đã nhắc lại lập trường của nước này rằng sẽ không dỡ bỏ các lệnh trừng phạt.
Trước khi Triều Tiên tiến hành các bước đi đáng tin cậy hướng tới phi hạt nhân hóa.
Mỹ vẫn tiếp tục thực thi các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Chúng tôi tin rằng các lệnh trừng phạt là trọng tâm của các nỗ lực nhằm thuyết phục nhà lãnh đạo Kim Jong-un rằng. Compliance with sanctions by attempting to change the language there. I hope that the 17, 18
Phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán.
Triều Tiên là cần thiết.
Theo Ngoại trưởng Mỹ, Triều Tiên cần tiến hành phi hạt nhân hóa theo cách để thế giới có thể thấy được sự thay đổi chiến lược.
Trong nhận thức về việc tạo ra một tương lai tốt hơn cho người dân Triều Tiên.
Tuy nhiên, cho đến nay, các cuộc đàm phán hướng tới phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên chưa đạt tiến bộ.
Và Bình Nhưỡng chỉ trích Mỹ luôn đơn phương đưa ra các đòi hỏi mà chưa thực hiện các cam kết.
Hôm nay, cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA sẽ phóng vệ tinh giám sát tiên tiến.
Vệ tinh này sẽ thu thập những dữ liệu chính xác và chi tiết về tốc độ tan băng ở hai cực của trái đất.
Khi mà khí hậu toàn cầu đang ngày càng ấm lên.
Với kích cỡ tương đương một chiếc ô tô có khối lượng 500 kg.
Vệ tinh giám sát tiên tiến ICE SAT 2 sẽ rời trái đất từ căn cứ không quân Vandenberg, bang California của Mỹ.
Để có thể thu được hình ảnh về độ dày của các khối băng.
Vệ tinh được trang bị một hệ thống laser được cải tiến vượt trội so với đời đầu.
Có khả năng phóng tia khoảng 10.000 lần một giây.
ICE sat 2 cũng đáp ứng được yêu cầu về hình ảnh rộng, bao quát và chi tiết.
Với mỗi lần chụp cho ra được 130 bức ảnh trong khu vực có diện tích tương đương một sân bóng.
Ngoài việc theo dõi sự thay đổi và độ dày của các khối băng.
Vệ tinh cũng sẽ cung cấp thông tin về mực nước tại các đại dương và độ cao của mặt đất.
Khi đưa ra hình ảnh ba chiều về bề mặt của trái đất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.